Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Chuẩn y ba cán bộ giữ chức Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
Các quyết định của Ban Bí thư chuẩn y giữ chức Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đối với ba cán bộ, gồm ông Phan Nguyễn Như Khuê, sinh năm 1964.
Quê quán Đồng Tháp, trưởng ban tuyên giáo Thành ủy, ông Nguyễn Hồ Hải, sinh năm 1977.
Quê quán tp Hcm, trưởng ban tổ chức Thành ủy và bà Trần Kim Yến sinh năm 1969.
Quê tỉnh Phú Yên, bí thư quận ủy quận một.
Trước đó, tại hội nghị lần thứ 32, Ban chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 10.
Ngày 2 tháng 10, Thành ủy Tp Hcm đã thống nhất bầu bổ sung ông Phan Nguyễn Như Khuê.
Ông Nguyễn Hồ Hải và bà Trần Kim Yến vào Ban Thường vụ Thành ủy.
Với sự bổ sung lần này, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 16 ủy viên.